Hưởng ứng lời kêu gọi của Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phát huy tinh thần tương thân tương ái.
Vì miền Trung ruột thịt.
Vào ngày hôm qua, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hà Nam.
Đã tổ chức lễ phát động ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Ngay trong lễ phát động, các đại biểu có mặt đã quyên góp ủng hộ được số tiền hơn 300 triệu đồng.
Sáu huyện, thành phố, thị xã trong tỉnh đã trao cho Hội Chữ thập đỏ tỉnh Hà Nam.
Số tiền quyên góp ủng hộ của cán bộ công chức viên chức người lao động trên địa bàn.
Tổng số tiền là 650 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền này sẽ được Hội Chữ thập đỏ tỉnh Hà Nam nhanh chóng chuyển tới.
Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam để góp thêm kinh phí.
Kịp thời hỗ trợ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả mưa lũ.
Khôi phục lại sản xuất và ổn định cuộc sống.
Trước đó, Hà Nam đã cử đoàn công tác thông qua Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Trao kinh phí ủng hộ đợt 1 trị giá 800 triệu đồng tới 4 tỉnh miền Trung.
Khắc phục hậu quả nặng nề của mưa lũ gây ra.